Với hành vi đưa hối lộ, nhận hối lộ, môi giới hối lộ tại trung tâm đăng kiểm xe cơ giới Lâm Đồng.
Năm đối tượng vừa bị khởi tố về để điều tra.
Năm đối tượng gồm Phan Hoàng Vũ, Phó Giám đốc Trung tâm Đăng kiểm xe cơ giới Lâm Đồng, Phạm Tấn Tấn, Phó phòng kiểm định.
Hồ Tấn Phương, Huỳnh Tấn Hiệp, đăng kiểm viên và Phùng Văn Hồng, thanh tra viên Sở Giao thông Vận tải.
Liên quan đến hành vi nhận tiền bồi dưỡng từ các khách hàng để bỏ qua các lỗi vi phạm trong kiểm định xe cơ giới.
Ngoài ra các cán bộ này còn móc nối để làm thủ tục nhanh khi tiếp nhận xe cơ giới đến làm thủ tục đăng kiểm.
Nghiệm thu xe cơ giới cải tạo.
Cơ quan điều tra xác định Phùng Văn Hồng có vợ làm giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn Thiên Phúc.
Chuyên thiết kế cải tạo ô tô.
Trong quá trình hoạt động, Hồng và vợ có những tác động để hợp thức 200 hồ sơ đăng kiểm.
Tại các trung tâm đăng kiểm 4901S thành phố Đà Lạt và 49.
Hai S thành phố Bảo Lộc.
Công an tỉnh Quảng Nam vừa đồng loạt tổ chức kiểm tra 9 chi nhánh của công ty cổ phần tập đoàn tài chính F88.
Chi nhánh F88 trên địa bàn.
Qua đó thì phát hiện và chấn chỉnh một số sai phạm liên quan đến hoạt động của các chi nhánh F88.
Hiện trên địa bàn tỉnh Quảng Nam có 9 chi nhánh đang hoạt động theo quy trình chung của công ty tài chính F88.
Qua kiểm tra, lực lượng chức năng đã phát hiện 5 chi nhánh có các sai phạm như lập sổ quản lý.
Lưu trữ số liệu, tình hình hoạt động kinh doanh không đúng.
Hoặc không đầy đủ.
Theo quy định của Bộ Công an.
Báo cáo định kỳ về tình hình kết quả thực hiện.
Các quy định về an ninh trật tự không đúng thời gian, không trung thực, không đầy đủ.
Không có kho quản lý tài sản cầm cố theo quy định.
Với các sai phạm trên, lực lượng công an lập hồ sơ và sẽ xử lý theo quy định.
Vào chiều ngày 13 tháng 4, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Nghệ An đã đồng loạt khám xét.
Tại 5 địa điểm liên quan tới vụ khai thác khoáng sản trái phép tại huyện Nghi Lộc, tỉnh Nghệ An.
Trước đó khoảng một tuần, Công an tỉnh Nghệ An đã tiến hành kiểm tra hoạt động khai thác đất.
Tại khu vực điểm mỏ núi Dứa thuộc xã Nghi Hưng của công ty trách nhiệm hữu hạn Đông Nam.
Xóm thứ 6, xã Nghi Hưng, huyện Nghi Lộc, tỉnh Nghệ An.
Tại hiện trường, công an tỉnh Nghệ An phát hiện bốn phương tiện đang có dấu hiệu hoạt động khai thác.
Vận chuyển đất ngoài phạm vi danh giới được cấp phép.
Đoàn kiểm tra đã yêu cầu dừng toàn bộ hoạt động và tiến hành lập biên bản.
Hồ sơ ban đầu và tạm giữ bốn phương tiện theo quy định.
Đến thời điểm hiện tại, công ty trách nhiệm hữu hạn Đông Nam đã khai thác vượt trữ lượng cho phép.
Hơn 300.000 mét khối khoáng sản. Hiện vụ việc đang được tiếp tục điều tra làm rõ.
Thưa quý vị, vào rạng sáng nay, tại khu vực đường Cộ thuộc ấp Mỹ Phú, xã Vĩnh Châu.
Thành phố Châu Đốc, tỉnh An Giang, tổ công tác thuộc phòng cảnh sát kinh tế công an tỉnh.
Phối hợp với tổ liên ngành chống buôn lậu tỉnh và công an thành phố Châu Đốc.
Phát hiện bắt giữ một vụ buôn lậu trong đêm, thu giữ 5.000 bao thuốc lá lậu và 5 xe mô tô.
Vào thời điểm trên, tổ công tác phát hiện hai đối tượng điều khiển xe mô tô chở nhiều hàng hóa nghi vấn.
Nên tiến hành dừng phương tiện kiểm tra, phát hiện tổ công tác lợi dụng đêm tối.
Các đối tượng liền bỏ lại phương tiện cùng với tăng vật nhảy xuống kênh bỏ trốn.
Qua kiểm tra, lực lượng chức năng phát hiện trên hai xe mô tô đối tượng bỏ lại.
Có vận chuyển 2.500 bao thuốc lá ngoại nhập lậu.
Kiểm tra khu vực xung quanh, tổ công tác tiếp tục phát hiện 3 xe mô tô và 2.500 bao thuốc lá ngoại nhập lậu.
Chứa trong giỏ sách và bọc ni lông màu đen, đồng thời bắt giữ các đối tượng Ngô Hoàng.
Ngô Hoàng Oai trú tại thành phố Châu Đốc đang canh đường cho các đối tượng vận chuyển thuốc lậu.
Hiện vụ việc đang được tiếp tục điều tra làm rõ.
Thưa quý vị, một đường dây mua bán vận chuyển trái phép chất ma túy xuyên quốc gia từ Lào về Việt Nam.
Vừa bị phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh Lào Cai triệt phá.
Bắt giữ thành công 5 đối tượng trong đường dây, thu giữ 14 bánh heroin, 15.000 viên ma túy tổng hợp.
Bảy kg thuốc phiện và nhiều tài liệu có liên quan.
Khoảng 8 giờ 50 phút ngày 13 tháng 4, lực lượng phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh Lào Cai.
Đã phối hợp với công an xã Tân Dương, huyện Bảo Yên áp sát ba nhóm đối tượng và bắt quả tang Giàng Thị Chú, Hoàng Cở.
Khi hai đối tượng đang mang trên người 14 bánh heroin.
Khi bị lực lượng chức năng bắt giữ, các đối tượng chống trả quyết liệt.
Có đối tượng còn định nhảy xuống sông Chảy nhằm tẩu thoát.
Mở rộng điều tra, cùng ngày, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Lào Cai đã ra lệnh bắt giữ.
Và bắt người trong trường hợp khẩn cấp đối với Hoàng Chúng, Vàng Dung và Giàng Xeo Phong.
Về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Tiếp tục mở rộng điều tra, cơ quan cảnh sát điều tra đã khám xét khẩn cấp nơi ở của Hoàng Cở.
Phát hiện trong nhà có 15 viên ma túy tổng hợp và 2,7 kg thuốc phiện.
Kết quả đấu tranh đã triệt phá thành công đường dây mua bán vận chuyển trái phép chất ma túy.
Xuyên quốc gia từ Lào về Việt Nam, bắt giữ thành công 5 đối tượng trong đường dây.
Thu giữ 14 bánh heroin, 15 viên ma túy tổng hợp và 2,7 kg thuốc phiện.
Thu giữ 4 xe máy, một dao nhọn, 8 điện thoại di động và nhiều tài liệu có liên quan.
Nguyên Phó trưởng phòng Kinh tế Nội chính báo Điện Biên Phủ Nguyễn Mạnh Thắng.
Vừa bị công an thành phố Điện Biên Phủ khởi tố, bắt tạm giam về hành vi.
Cưỡng đoạt tài sản.
Trước đó vào ngày 4 tháng 4, Nguyễn Mạnh Thắng đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Điện Biên Phủ.
Bắt quả tang về hành vi cưỡng đoạt tài sản. Bị hại là hai doanh nghiệp thi công các công trình giao thông.
Trên địa bàn tỉnh Điện Biên. Khám xét khẩn cấp tại chỗ, cơ quan công an phát hiện thu giữ trong ví cầm tay.
Của Nguyễn Mạnh Thắng có 5 phong bì của các doanh nghiệp với tổng số tiền là gần 120 triệu đồng.
Khám xét khẩn cấp nơi ở, nơi làm việc của Nguyễn Mạnh Thắng, cơ quan công an thu giữ nhiều đồ vật tài liệu.
Liên quan đến hành vi phạm tội, ngày 12 tháng 4, báo Điện Biên cũng đã ra các quyết định đình chỉ công tác.
Và đề nghị đình chỉ sinh hoạt đảng đối với Nguyễn Mạnh Thắng.
Thêm một thủ đoạn lừa đảo chiếm đoạt tài sản vừa mới xuất hiện trong mấy ngày gần đây, đó là các đối tượng.
Đã giả danh lực lượng công an.
Để gọi video call Zalo cho người dân và yêu cầu làm theo sự hướng dẫn của các đối tượng.
Sau khi tài khoản được kích hoạt, bọn chúng sẽ sử dụng để lừa đảo.
Phản ánh của phóng viên truyền hình Công an Nhân dân.
Chị Lê Thu Hằng, thành phố Hà Nội, cách đây 2 ngày, chị đã nhận được cuộc gọi của một đối tượng tự xưng là công an.
Ở một đơn vị đóng trên địa bàn thành phố Hà Nội. Người này yêu cầu chị phải gọi điện Zalo bằng hình ảnh.
Để nói chuyện, nếu không sẽ chuyển hồ sơ của chị sang bên tòa án.
Lo ngại có chuyện chẳng lành, chị Hằng đã gọi lại theo yêu cầu của đối tượng. Họ gọi điện cho em và có nói rằng là em tham gia giao thông có bị vi phạm. Thì họ bảo em là phải gọi điện cho họ để nộp phạt. Thì em cũng không biết là mình vi phạm vào lúc nào. Suy nghĩ một lúc thì em cũng gọi lại để xem sao ấy. Thì xong họ bảo em là nhận diện khuôn mặt các thì thấy họ bảo với em rằng là em phải giơ điện thoại lên thẳng trước mặt rồi quay trái quay phải. Thì em mới nghĩ là.
Vụ việc trên cho thấy hiện nay tội phạm sử dụng công nghệ cao để lừa đảo ngày càng tinh vi với nhiều thủ đoạn khác nhau.
Thay vì chỉ nhắn tin, gọi điện như trước, thì giờ chúng sử dụng cả trang phục của lực lượng công an để lừa đảo.
Ngoài ra, các hacker còn thu thập, tái tạo giọng nói qua phần mềm AI để tạo thêm lòng tin.
Sau đó lừa đảo chuyển tiền hoặc mục đích khác.
Cơ quan công an khuyến cáo người dân là tuyệt đối là không làm việc với những người mà gọi điện qua điện thoại.
Hoặc là quay video clip tự xưng danh là cơ quan chức năng công an, viện kiểm sát, tòa án nhân dân.
Tại vì trong luật cũng đã quy định, luật tố tụng và luật hình sự quy định là cái việc mà làm việc với cơ quan công an là.
Đều phải thông qua chính quyền địa phương.
Rồi các lệnh bắt, lệnh giữ văn tố tụng là điều cũng tham gia chính quyền địa phương và người chứng kiến.
Việc sử dụng công nghệ deepfake, AI hay gọi điện video giả danh lực lượng công an để lừa đảo trên không gian mạng.
Có thể gia tăng trong thời gian tới. Do đó, người dân cần hết sức cảnh giác và phải tỉnh táo xử lý các tình huống.
Khi thấy cuộc gọi có dấu hiệu lạ để tránh rơi vào cái bẫy của kẻ lừa đảo.
Tôi cũng có một số các nội dung cảnh báo người dân.
Cái thứ nhất là khi người dân được nhận một cuộc gọi qua mạng xã hội hoặc là qua các ứng dụng khác.
Để mà nhờ vay tiền.
Nhờ chuyển khoản các khoản tiền thì hết sức cảnh giác.
Cái thứ hai là người dân tuyệt đối là không được chia sẻ các thông tin cá nhân.
Hoặc là các thông tin về tài khoản lên không gian mạng hoặc là cho những người lạ, người mới tiếp xúc.
Ngoài ra, Công an tp Hà Nội đề nghị người dân cảnh giác và tuyên truyền đến người thân, bạn bè về thủ đoạn trên.
Tránh mắc bẫy của đối tượng xấu.
Nếu phát hiện ra trường hợp lừa đảo, người dân cần báo ngay cho cơ quan công an.
Để nhanh chóng xác minh, ngăn chặn và xử lý các đối tượng vi phạm theo quy định của pháp luật.
Kính thưa quý vị, ngày 14 tháng 4, Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Bình Dương phối hợp với Công an thành phố Thủ Dầu Một.
Tạm giữ nghi can Nguyễn Thị Mỹ Trung, sinh năm 1986, tỉnh Vĩnh Long để điều tra làm rõ về hành vi giết người.
Theo điều tra, khoảng 8 giờ sáng cùng ngày, nghi can Nguyễn Thị Mỹ Trung ra tay sát hại mẹ kế là bà Nguyễn Thị Nguyệt.
Sinh năm 1964, hộ khẩu thường trú Đắk Lắc.
Hiện đang ở tại một nhà trọ.
Trên đường D9 khu 1, phường Phú Tân, thành phố Thủ Dầu Một.
Sau khi gây án, Trung gọi điện thoại báo cho bố mình biết rồi gọi điện thoại báo công an.
Ngay sau khi nhận tin báo, cơ quan công an đã có mặt tại hiện trường thì phát hiện bà Nguyễn Thị Nguyệt đã tử vong.
Bên cạnh là Nguyễn Thị Mỹ Trung cũng đang ở trong phòng trọ.
Cơ quan công an đã tiến hành khám nghiệm hiện trường, tử thi, đồng thời làm việc với nghi can Nguyễn Thị Mỹ Trung.
Vụ việc đang được tiếp tục điều tra làm rõ.
Sở Y tế Thành phố Hồ Chí Minh cho biết, trong quá trình giải trình tự gen các mẫu bệnh phẩm của những bệnh nhân COVID-19.
Từ ngày 11 tháng 1 đến ngày 20 tháng 3 năm 2023, kết quả có 5 mẫu được giải mã thành công.
Trong đó có 2 chủng thuộc biến thể phụ BA.5, một mẫu BA.2.75, một mẫu XBB.1 và một mẫu XBB.1.
Tại thành phố Hồ Chí Minh, tính từ đầu tháng 3 đến nay, số ca mắc mới Covid-19 ghi nhận dưới 3 ca mỗi ngày.
Tuy nhiên trong ngày 12 tháng 4 ghi nhận có 3 ca mắc mới và ngày 13 tháng 4 là 7 ca, không có ca nặng phải thở máy.
Theo báo cáo của đơn vị nghiên cứu lâm sàng Đại học Oxford, phối hợp với Bệnh viện Bệnh nhiệt đới.
Tiến hành giải trình tự SARS-CoV-2 từ các bệnh nhân, có 5 mẫu được giải mã thành công.
Trong số này có hai chủng thuộc biến thể phụ BA.5, một mẫu BA.2.75, một mẫu XBB.1 và một mẫu XBB.1.
Đây là biến thể chiếm ưu thế trên phạm vi toàn cầu hiện nay, được phát hiện ở 94 quốc gia.
Sở Y tế tp hcm đã chỉ đạo Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tp và tất cả cơ sở y tế.
Khẩn trương tăng cường công tác phòng chống dịch Covid-19, kêu gọi người dân tiếp tục tiêm vaccine phòng Covid-19.
Nếu chưa tiêm và tiêm nhắc lại, tiêm bổ sung đúng quy định.
Bệnh viện Nhi đồng 2 Thành phố Hồ Chí Minh cho biết đang tiếp tục theo dõi diễn biến sức khỏe của một bệnh nhi 2 tuổi.
Ngụ tại huyện Hóc Môn, thành phố Hồ Chí Minh. Đây là trường hợp nghi bị bạo hành vào ngày 12 tháng 4.
Tại xã Thới Tam Thôn, huyện Hóc Môn, thành phố Hồ Chí Minh.
Theo Bệnh viện Nhi Đồng 2, sức khỏe của bệnh nhi hiện còn nặng, đang được hồi sức tích cực.
Và phối hợp điều trị nhiều chuyên khoa. Trước đó, bé được tiếp nhận điều trị tại Bệnh viện Đa khoa.
Khu vực Hóc Môn trong tình trạng đa tổn thương, gãy thân xương tay, đa xây xát, bỏng da độ 1.
Chấn thương đầu, được chuyển lên Bệnh viện Nhi đồng 2 tp hcm.
Bệnh nhi nhanh chóng được các bác sĩ cho thở máy điều trị tích cực, bó bột cánh tay phải.
Qua chụp CT scan sọ não, bác sĩ ghi nhận bé bị xuất huyết dưới màng cứng, tụ máu mô mềm da đầu hai bên.
Cần được tiếp tục được hồi sức tích cực và phối hợp điều trị nhiều chuyên khoa.
Như truyền hình Công an Nhân dân đã đưa tin ngày 12 tháng 4, Công an xã Thới Tam Thôn, huyện Hóc Môn.
Tp hcm tiếp nhận tin báo của người dân về vụ một bé trai bị bạo hành.
Công an đã mời cha mẹ ruột của bé làm việc, kết quả kiểm tra cho thấy hai người trên âm tính với ma túy.
Ban đầu người mẹ thừa nhận có hành hung nạn nhân.